Tỉnh Bắc Giang đã rủ nhau đi trộm cắp tài sản. Các đối tượng vừa bị công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản. Trước đó khoảng 0 giờ ngày 30 tháng 3 năm 2021, tại khu vực gầm cầu Na Hoa thuộc thôn Nhị Hà, xã Sơn Hà, huyện Hữu Lũng, công an huyện phối hợp với công an xã Sơn Hà bắt quả tang hai đối tượng là Phan Đức Nhâm và Mã Văn Diệu đang có hành vi trộm cắp dây điện.
Hai đối tượng khai nhận trước đó một tuần cũng tại khu vực trên đã trộm cắp một máy biến áp lấy lõi đồng mang đi bán để lấy tiền tiêu xài.
Ngoài ra, đối tượng Phan Đức Nhâm khai nhận trước đó một tháng đã cùng với Đỗ Văn Bình trộm cắp một máy biến áp.
Tổng trị giá tài sản cả ba vụ trộm trị giá trên 80 triệu đồng.
Tại tỉnh Bình Phước, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Đồng Xoài phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Đồng Phú thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh vừa phát hiện xe khách giường nằm chở hơn 800 kg thực phẩm các loại không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Quá trình kiểm tra, chủ xe không biết các thùng trên xe là hàng hóa gì do khách bắt xe dọc đường và gửi hàng vào Nam.
Hơn 800 kg thực phẩm các loại được xác định gồm cá hộp, cá bịch, cá muối, trứng cá muối, thịt gà đông lạnh, mì, bánh mì đen và 20 hộp 40 bao thuốc lá.
Tất cả số hàng trên đều mang nhãn hiệu nước ngoài nhưng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Chủ sở hữu số hàng này là bà Nguyễn Thị Thu, trú tại thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Bà Thu cho biết số hàng này mua của một người ở Hà Nội không rõ nhân thân lai lịch, vận chuyển số hàng này vào Bình Dương để bán kiếm lời.
Cơ quan công an đang tạm giữ toàn bộ số hàng trên để điều tra xác minh làm rõ.
Tìm một công việc làm thêm tại nhà có thu nhập trong lúc khó khăn do dịch bệnh COVID-19 là nhu cầu của không ít người dân hiện nay.
Nắm được tâm lý này thì các đối tượng lừa đảo đã giăng những chiếc bẫy để tuyển cộng tác viên, đại lý bán thẻ cào điện thoại với chiết khấu vô cùng hấp dẫn trên mạng xã hội, khiến cho nhiều người mất cảnh giác, bị lừa mất tiền.
Và vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản mà phòng cảnh sát hình.
Sự công an tỉnh Hậu Giang vừa triệt phá là một ví dụ.
Buồn bã vì bị lừa hơn 81 triệu đồng, chủ một tiệm tạp hóa ở xã Tân Long, huyện Phụng Hiệp cho biết, đầu tháng 10 năm 2020, trong lúc kinh doanh ế ẩm, anh thấy một tài khoản mạng xã hội Facebook đăng thông tin cần tuyển cộng tác viên, đại lý bán thẻ cào với chiết khấu từ 7 đến 10% hoặc cao hơn tùy hình thức hợp tác, nên liên lạc để tìm hiểu.
Khi này đối tượng đăng tin xưng là quản trị của một trang web chuyên phân.
Thẻ cào điện thoại, ra điều kiện muốn làm cộng tác viên thì phải chuyển trước 2 triệu đồng. Nhưng sau khi anh chuyển tiền thì người này thông báo đã đủ số lượng cộng tác viên và đề nghị chuyển thêm tiền để nâng lên làm đại lý, rồi sau đó là nhiều khoản phí như phí hoàn thiện tài khoản, phí mở và khôi phục tài khoản do bị khóa.
Không dừng lại đó, khi người bán hàng tạp hóa không muốn tiếp tục thì đối tượng cam kết sẽ can thiệp hệ thống để lấy lại tiền, nhưng phải đóng thêm nhiều khoản như phí chuyển khoản về tài khoản điện tử Momo, phí khớp lệnh, phí hoàn vốn.
Chính hạn 90 ngày sau là mới mới mới nhận được hết số tiền này. Phóng lao theo lao, nạn nhân tiếp tục chuyển thêm tiền cho đối tượng đến khi hết vốn thì mới biết bị lừa. Của anh này. Cũng có những lúc là em lâm vô cái cảnh mà cũng khó khăn thì đối tượng lại lại giúp đỡ, có thể như là chuyển chuyển tiền cho em mượn chẳng hạn. Rồi cũng có những lời động viên an ủi, giống như là trong cái vai trò là em với đối tượng là những cái người mà nằm cùng một chiến tuyến, là có chăng là bị lừa là bị cái nhóm hệ thống họ lừa chứ không phải là đối tượng đang lừa em.
Mình thấy những cái biểu hiện đó làm cho mình có cảm giác mình tin, mà mình tin thì mình không có suy nghĩ nhiều.
Qua điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang bắt được đối tượng lừa người bán tạp hóa là Phạm Văn Hưng, chú ấp Phú Khởi, xã Thạnh Hòa, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Qua điều tra, bước đầu Hưng khai nhận để có tiền cờ bạc, y lấy thông tin quảng cáo tuyển cộng tác viên, đại lý bán thẻ cào điện thoại của một trang web rồi đăng lên tài khoản Facebook để lừa đảo.
Bằng thủ đoạn này, từ năm 2018.
Đến khi bị bắt, Hưng đã lừa rất nhiều người.
Riêng trong tháng 3 trở lại đây, đối tượng lừa 5 người, chiếm đoạt hơn 41 triệu đồng.
Khi có nhu cầu mà làm đại lý mà bán thẻ cào hoặc là nạp tiền điện thoại thì tốt nhất là đến những công ty viễn thông để mà được hướng dẫn.
Bởi thủ đoạn lừa đảo hiện nay là rất tinh vi.
Ngoài việc mà tuyển cộng tác viên, đại lý bán thẻ cào, chúng còn lập ra các trang web ảo để mà.
Nạp tiền có chiết khấu cao.
Do đó, khi mà chúng ta nhận được những tin nhắn hoặc là những quảng cáo có nạp tiền chiết khấu cao bất thường thì bà con nên hết sức cảnh giác.
Sau khi khởi tố tạm giam Phạm Văn Hưng đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang nhận được nhiều đơn của các nạn nhân ở một số tỉnh thành tố cáo bị Phạm Văn Hưng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang thông báo ai là nạn nhân hoặc có thông tin về hành vi lừa đảo.

Trong các ngày mùng 5, mùng 6 tháng 4, theo Thông tấn xã Việt Nam, truyền thông thế giới có nhiều bài viết đánh giá cao đội ngũ lãnh đạo mới của Việt Nam.
Cụ thể như trang mạng của Viện Nghiên cứu các vấn đề quốc tế S. Rajaratnam của Singapore, một số tờ báo của Ai Cập và hãng tin Reuters của Anh.
Báo Lao động dẫn thông tin từ Thông tấn xã Việt Nam, trang mạng của Viện Nghiên cứu các vấn đề quốc tế S. Rajaratnam của Singapore.
Đánh giá những ý nghĩa mà đội ngũ lãnh đạo mới của Việt Nam.
Sẽ mang lại cho sự phát triển của đất nước. Khẳng định ý nghĩa quan trọng nhất là đội ngũ lãnh đạo mới của Việt Nam.
Đánh dấu sự kết hợp giữa yếu tố kinh nghiệm và sự mới mẻ.
Đây là công thức phù hợp và cần thiết để dẫn dắt Việt Nam theo mục tiêu phấn đấu.
Đến giữa thế kỷ 21, Việt Nam trở thành nước phát triển có thu nhập cao theo đúng định hướng xã hội chủ nghĩa.
Bài viết cho rằng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sẽ tiếp tục giám sát việc đẩy mạnh xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng và cuộc chiến chống tham nhũng vốn đã thu được những thành công đáng kể.
Trong khi đó, tân Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc sẽ tận dụng kinh nghiệm của mình đã có trên cương vị thủ tướng.
Để mở rộng và tăng cường quan hệ của Việt Nam với các nước.
Cũng theo bài viết, tính cách quyết đoán của Thủ tướng Phạm Minh Chính là yếu tố cần thiết để trở thành người lãnh đạo cao nhất của chính phủ.
Giúp thực hiện mục tiêu quan trọng hàng đầu của đội ngũ lãnh đạo mới của Việt Nam là chỉ đạo và điều hành đất nước.
Hướng tới mục tiêu kép đẩy lùi và ngăn chặn đại dịch trong khi duy trì và thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Bộ Công an vừa ra văn bản giới thiệu một số nội dung cơ bản và những điểm mới của luật cư trú năm hai nghìn hai mươi.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Theo đó, hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được xây dựng hoàn thiện vào tháng 7 tới đây.
Sẽ giúp cho các cơ quan giải quyết nhiều loại thủ tục không cần sổ hộ khẩu giấy.
Việc thực hiện phương thức quản lý mới này sẽ tạo nhiều thuận lợi đối với người dân và cơ quan nhà nước.
Thông tin được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị.
Theo Bộ Công an, luật cư trú năm 2020 cơ bản kế thừa quy định của luật hiện hành.
Đồng thời sửa đổi, bãi bỏ, làm rõ hơn các quy định trước đây nhằm đảm bảo tốt hơn nữa quyền tự do cư trú của công dân.
Cùng với đó góp phần nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự trong tình hình mới.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Công dân liên quan đến công tác đăng ký, quản lý cư trú, đáp ứng yêu cầu ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến.
Trong công tác quản lý cư trú mà trọng tâm là xây dựng quản lý cư trú qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Theo luật sư Nguyễn Hữu Toại, giám đốc công ty luật Hừng Đông.
Trên thế giới, nhiều nước đã áp dụng chính phủ điện tử, dữ liệu quốc gia về dân cư từ rất lâu.
Tích hợp gần như toàn bộ dữ liệu của công dân trong thẻ căn cước công dân.
Trong đó có nhóm máu, thẻ bảo hiểm xã hội, giấy phép lái xe, các bằng cấp.
Chỉ quét lên hệ thống sẽ thấy nhân thân rõ ràng, tạo điều kiện cho người dân doanh nghiệp.
Cơ quan quản lý công dân thực hiện các thủ tục hành chính.
Chúng ta đang hướng đến chính phủ điện tử, quản lý công dân dễ dàng hơn.
Không phải thực hiện các thủ tục hành chính như trước đây bằng giấy tờ.
Phải đi sao kê công chứng, chứng thực các giấy tờ.
Đây là bước tiến mà người dân cần phải ủng hộ.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao.
Động số ra sáng ngày hôm nay, dù nhu cầu đối với nhà ở xã hội hiện rất lớn.
Trong khi nguồn cung chưa đủ đáp ứng.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy rằng nhiều dự án đang rơi vào tình trạng bị trì hoãn.
Không thể triển khai xây dựng hoặc là xây xong lại bị ế.
Trong khi đó, việc trục lợi chính sách, phân bổ nhà ở xã hội không đúng đối tượng.
Đang là vấn đề nhức nhối đặt ra bài toán đối với các đơn vị quản lý.
Từ nhiều năm nay, việc giải quyết nhu cầu về nhà ở xã hội cho người dân.
Luôn được nhà nước quan tâm.
Tháng 10 năm 2015, Chính phủ đã ban hành Nghị định 100 về nhà ở xã hội.
Với mục tiêu giải quyết được lượng cầu nhà ở của người dân.
Giúp người có thu nhập thấp ổn định chỗ ở để an cư lập nghiệp.
Nghị định này luôn được kỳ vọng sẽ góp phần vẽ lên một bức tranh nhà ở xã hội hoàn chỉnh.
Tuy nhiên thực tế lại không như mong muốn.
Trao đổi với báo Lao động, ông Lê Hoàng Châu.
Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản tp hcm cho rằng.
Ngân sách nhà nước thì không thu được đồng nào.
Từ chủ đầu tư dự án nhà ở thương mại này để phát triển nhà ở xã hội.
Còn chủ đầu tư vừa được tiếng là đã hoàn thành trách nhiệm đóng góp.
Để xây dựng nhà ở xã hội, vừa được kinh doanh toàn bộ sản phẩm nhà ở của dự án.
Còn người dân thì không có thêm nhà ở xã hội để được mua, thuê, thuê mua.
Thực hiện quy định này, bên bị thua thiệt là ngân sách nhà nước và người dân.
Thông tin tiếp theo được đăng tải trên báo Đại biểu Nhân dân.
Số ra sáng ngày hôm nay, chỉ sau 5 ngày đầu thực hiện tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Theo chuyên đề chở hàng quá tải trọng nhằm không để xe quá khổ quá tải lộng hành.
Lực lượng cảnh sát giao thông, công an các đơn vị phát hiện xử lý hàng loạt xe.
Lái xe vi phạm chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn.
Tự ý cải tạo phương tiện tung hoành trên quốc lộ.
Thực hiện kế hoạch tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm theo chuyên đề chở hàng quá tải trọng.
Quá khổ giới hạn, tự ý cải tạo phương tiện.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2021, với sự huy động lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Thực hiện tại hầu hết các tuyến quốc lộ, chỉ 5 ngày sau khi triển khai kế hoạch.
Nhiều phương tiện lái xe vi phạm chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn.
Tự ý cải tạo phương tiện tung hoành trên quốc lộ đã được lực lượng phát hiện bắt giữ và xử lý.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, từ nay đến cuối năm, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các vi phạm của lái xe về cồn.
Ma túy và các hành vi vi phạm khác, đặc biệt là quá tải trọng và đua xe trái phép.
Trọng tâm trước mắt là bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5. Quý vị và các bạn vừa cùng tôi điểm qua những nội dung đáng chú ý được đăng tải.
Trên các số báo ra sáng ngày hôm nay và chương trình An ninh ngày mới sẽ được tiếp tục với tiểu mục Sáng Phương Nam cùng với sự đồng hành của biên tập viên Anh Thi.
Chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam. Mở đầu là tin tức an ninh trật tự.
Kính thưa quý vị, đối tượng Quách Phú Cường sinh năm 1975 vừa bị.
Khoảng 14 h ngày 29 tháng 3, Cường đến tiệm vàng Vĩnh A ở ấp Tân Hòa, xã Tân Hương, huyện Châu Thành.
Yêu cầu chủ tiệm vàng cho xem hai sợi dây chuyền trọng lượng hai lượng vàng 18 k.
Trị giá khoảng 66 triệu đồng.
Sau khi chọn lựa, Cường nói để kiểm tra xem có đủ tiền mua không, rồi cầm hai sợi dây chuyền bỏ chạy.
Khi Cường đang nổ máy xe, ông Vĩnh đã kịp đuổi theo khống chế bắt Cường cùng tang vật giao cho công an.
Tại công an huyện Châu Thành, Cường đã khai nhận với thủ đoạn tương tự trước đó vào ngày 26 tháng 3.
Cường đã đến một tiệm vàng khác ở xã Thân Cửu Nghĩa, huyện Châu Thành.
Giật được một sợi dây chuyền trị giá 52 triệu đồng.
Công an huyện Châu Thành đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Lê Văn Hổ, sinh năm 1900.
Và Lý Thanh Sang sinh năm 1981 về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 16 tháng 3, Hổ và Sang đến thành phố Hồ Chí Minh mua ma túy.
Trên đường về đến đoạn đường dẫn cao tốc tp hcm Trung Lương.
Thuộc ấp 1 xã Tam Hiệp, huyện Châu Thành.
Thì bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phối hợp phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh chặn dừng kiểm tra.
Phát hiện Hổ và Sang đang tàn trữ khoảng 530 gram ma túy đá.
Khám xét nơi ở và nơi trọ của hai đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm 20 viên thuốc lắc.
Và nhiều túi ni lông dùng để phân chia ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Hổ và Sang đã thừa nhận hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Riêng Hổ đã có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và cố ý gây thương tích.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý.
Công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Hiền, sinh năm 1992 về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Vào đầu năm 2019, Hiền có quan hệ tình cảm với một người phụ nữ đã lập gia đình.
Cư trú trên địa bàn huyện Chợ Gạo.
Khi người phụ nữ này đề nghị chấm dứt mối quan hệ sai trái, Hiền đã ra giá phải đưa 200 triệu đồng.
Nếu không sẽ công khai những hình ảnh nóng giữa hai người mà Hiền đã quay và chụp trước đó.
Khi đã nhận đủ tiền, Hiền vẫn tiếp tục đe dọa nạn nhân, buộc phải duy trì mối quan hệ bất chính này.
Nên đã bị nạn nhân tố cáo. Hiền bị bắt giữ và giao nộp 175 triệu đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh đang bước vào đầu mùa khô nhưng đã liên tiếp xảy ra hàng loạt các vụ cháy nổ.
Trong những ngày cuối tháng 3 đã xảy ra các vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng, cướp đi sinh mạng của nhiều người.
Do đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tăng cường các đợt kiểm tra cấu trúc công trình, thiết bị phòng cháy chữa cháy tại nhiều địa bàn.
Đặc biệt ở các dãy nhà trọ, khu chung cư.
Phòng trọ. Trang bị 6 bình chữa cháy và tăng cường thêm một búa cường lực để phòng khi thoả hoạn.
Thì người thuê trọ có thể dùng bình dập lửa hoặc phá tường thoát ra ngoài.
Nhưng ý thức của người dân vẫn quan trọng hơn hết.
Bức tường này thì đây là tường một, đập thì rất nhanh, là tôi đập rồi là bà con cô bác ở đây có thể thoát ra hiểm ra ngoài.
Đó không phải là biện pháp duy nhất mà ông Nguyễn Văn Dũng dùng để đề phòng giặc lửa.
Để thoát nạn một cách nhanh nhất, ông Dũng đã mở thêm cửa phụ phía sau dãy nhà trọ.
Dù biết việc mở cửa này có thể tìm mở một số nguy cơ mất an ninh trật tự, đặc biệt là trộm cắp.
Nhưng theo ông thì những biện pháp phòng cháy chữa cháy phải được đặt lên hàng đầu.
Trước là cũng có thoát nạn đường lớn và đường sau cũng có một cái thoát nạn đường nữa.
Thì có nếu cháy khúc dưới này thì tôi sẽ điều động cho anh em đi đường thoát hiểm ra sau.
Còn phía trước thì nó rộng rồi, phía sau cũng chuẩn bị cho cái đường thoát hiểm thứ hai nữa.
Cũng để đảm bảo an toàn, chị Trang luôn để sẵn cái thang này sát bức tường cuối khu phòng trọ.
Khi có hỏa hoạn xảy ra mà không thể thoát ra ngoài bằng lối đi chính.
Thì người ở trọ sẽ dùng thang trèo qua tường thoát ra ngoài.
khi mà có sự khuất xảy ra thì nhà trọ cũng có trang bị những cái bình cháy chữa cháy và có những cái lối thoát hiểm
Trang bị những cái bình cháy chữa cháy và có những cái lối thoát hiểm. Ví dụ đây là lối thoát hiểm thì có sự cố xảy ra thì ta leo thang này ta sẽ thoát được ra ngoài.
Tại buổi kiểm tra các phòng trọ nhà dân, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an huyện Bình Chánh.
Để hướng dẫn bà con sử dụng bình chữa cháy đúng cách.
Thường xuyên kiểm tra bình để đảm bảo luôn hoạt động tốt.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy còn nhắc nhở không để xe các vật dụng trước cửa ra vào vì có thể chắn lối đi lại.
Cái trách nhiệm người đứng đầu trong chuyện là phải tự kiểm tra đảm bảo điều kiện an toàn cho cơ sở mình.
Trong quản lý sử dụng điện, trong đun nấu thắp hương, nói chung là trong quản lý nguồn lửa nguồn nhiệt.
Hai là cái điều kiện thoát nạn đối với cơ sở là phải luôn luôn chú ý.

Là việc sắp xếp hàng hóa.
Chứ trong môi trường nguy hiểm cháy nổ là phải đảm bảo điều kiện.
Đồng thời, chủ cơ sở kinh doanh phải trang bị kiểm tra, bảo trì bảo dưỡng và trang bị phương tiện chữa cháy đủ cơ số để xử lý tình huống.
Các cơ sở về việc không thành lập lực lượng phòng cháy cháy tại chỗ cũng như là không trang bị đầy đủ các phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Thì bị xử lý theo quy định của pháp luật, theo cái nghị định 167 của chính phủ.
Có thể là xử phạt.
Đồng thời nếu mà vi phạm nghiêm trọng thì có thể tạm đình chỉ và đình chỉ hoạt động theo quy định.
Huyện Bình Chánh có đặc thù riêng là tình trạng đốt lá mía, cỏ khô thường tái diễn vào mùa khô.
Nên đại diện lãnh đạo lực lượng chữa cháy huyện Bình Chánh đề nghị người dân cần khai báo với chính quyền địa phương khi tiến hành đốt.
Việc khai báo này sẽ giúp địa phương theo dõi kiểm soát được ngọn lửa, khi có diễn biến phức tạp sẽ có đội ngũ chữa cháy chuyên nghiệp ứng cứu kịp thời.
Đến thời điểm hiện tại, công tác chuẩn bị bầu cử tại các địa phương ở thành phố Hồ Chí Minh cơ bản đã hoàn tất.
Riêng thành phố Thủ Đức có 360 điểm bầu cử và là một thành phố mới nên công tác chuẩn bị cần kỹ lưỡng hơn.
Nhiệm kỳ 2021-2026, số lượng đại biểu được bầu của Hội đồng Nhân dân tp Thủ Đức là 40, số đơn vị bầu cử là 13.
Thành phố Thủ Đức phải tổ chức bầu ba cấp nên chắc chắn khâu tổ chức phải được chuẩn bị kỹ lưỡng.
Việc tổ chức tiếp xúc cử tri nơi cư trú cho đại biểu.
Ứng cử viên trình bày chương trình hành động sẽ có rất nhiều áp lực do khối lượng công việc lớn.
Địa bàn quận Thủ Đức là địa bàn rộng, dân số đông và dân số cũng nhiều thành phần, công nhân, học sinh, sinh viên.
Do đó là sự biến động dân số thường xuyên.
Thì Ban Thường vụ Thành ủy Thủ Đức cũng đã chỉ đạo là thường xuyên phải cập nhật sự biến động của dân số.
Để lên danh sách cử tri.

Tại phiên họp lần thứ 8 của Ủy ban bầu cử tp hcm vào chiều ngày 6 tháng
Bà Nguyễn Thị Lệ, Chủ tịch Ủy ban bầu cử tp hcm đề nghị thành phố Thủ Đức và năm huyện ngoại thành.
Cần có quan tâm rà soát để nắm cho thật chắc.
Tránh bỏ sót bất kỳ trường hợp nào để đến ngày 13 tháng 4 phải niêm yết danh sách cử tri.
Thì anh em đang đi lập danh sách cũng có rất là nhiều cái khó khăn. Có nơi thì có hộ khẩu tại thành phố, tại địa phương của mình nhưng mà không có ở. Hoặc là có người thì đến ở nhưng cũng không có cái khai báo hay gì đó vân vân. Nó nhiều cái nó rất là khó cho cơ sở. Rồi có những cái địa bàn có nhiều khu chế xuất, khu công nghiệp, rồi có nhiều nhà trọ, có nhiều cái trường học, các cái trường đại học. Thì vậy.